Bệnh viện Bạch Mai cần trau dồi kiến thức, thầy thuốc phải như mẹ hiền, thế hệ trẻ của bệnh viện.
Cần phải nỗ lực học tập để tiếp bước theo gương các bậc đàn anh, các giáo sư đầu ngành.
Để luôn là nơi tập trung trí tuệ chuyên môn y học hàng đầu của cả nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu như vậy tại lễ kỷ niệm 64 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Tháng 2 năm 1955, 27 tháng 2 năm 2019 và 108 năm thành lập Bệnh viện Bạch Mai.
Diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nêu rõ sức khỏe là vốn quý của con người và của toàn xã hội.
Nhiệm vụ bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân của đội ngũ thầy thuốc, nhân viên y tế là rất cao quý, vẻ vang.
Việc chữa bệnh tật và giữ sức khỏe cho đồng bào, đó là một nhiệm vụ rất vẻ vang.
Đặc biệt, tình hình biến đổi khí hậu, môi trường sống, dịch bệnh.
Xu hướng ăn uống, tiêu dùng, vân vân diễn biến phức tạp, khó lường đã và đang ảnh hưởng lớn trên nhiều mặt đến sức khỏe của nhân dân.
Trong bối cảnh đó, công tác bảo vệ, chăm sóc sức khỏe lại càng ý nghĩa quan trọng.
Nhiệm vụ đặt ra với toàn y tế nói chung và Viện Bạch Mai nói riêng trong thời gian tới là rất nặng nề nhưng cũng rất vẻ vang.
Thủ tướng mong muốn Bệnh viện Bạch Mai và toàn ngành y tế thấm nhuần lời dạy của Bác Hồ.
Tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc, nâng cao sức khỏe của nhân dân.
Bệnh viện Bạch Mai đã đi đầu trong cải cách thủ tục hành chính, ứng dụng công nghệ hiện đại, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Thực hành tốt nhất, phấn đấu trở thành bệnh viện hàng đầu khu vực trong tương lai gần.
Thủ tướng đề nghị tiếp tục có các giải pháp giảm quá tải bệnh viện.
Trong đó khẩn trương hoàn thiện để đưa cơ sở 2 của Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức đi vào hoạt động có hiệu quả.
Bộ Y tế cần tháo gỡ các vướng mắc, bảo đảm tiến độ, chất lượng công trình. Phát huy hiệu quả các nguồn lực đầu tư cho y tế, đặc biệt là bệnh.
Viện lớn như Bạch Mai sẽ tập trung phát triển các mũi nhọn y tế chuyên sâu, đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh đa dạng của người dân, giảm tình trạng người dân ra nước ngoài khám chữa bệnh, góp phần giảm tình trạng mỗi năm người Việt Nam đã chi hàng tỷ đô la cho việc ra nước ngoài khám chữa bệnh, giải quyết hiệu quả những vấn đề bức xúc của ngành như vấn đề lạm dụng thuốc và kháng sinh.
An ninh, an toàn bệnh viện, cải cách thủ tục hành chính trong khám chữa bệnh, quản lý mua sắm, nhập khẩu thiết bị y tế.
Thủ tướng đề nghị cần có sự đánh giá đúng mức, tôn vinh công lao, sự hy sinh thầm lặng của đội ngũ bác sĩ, nhân viên y tế.
Ra soát chính sách đãi ngộ chính đáng đối với đội ngũ đặc biệt này.
Thủ tướng cũng đề nghị Bộ Công an có giải pháp phù hợp.
Để đảm bảo an ninh, an toàn trong bệnh viện.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất, hạng nhì, hạng ba của Chủ tịch nước.
Cùng các danh hiệu cao quý của Chính phủ, Bộ Y tế cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc của bệnh viện.
Trước đó, Thủ tướng đã đi thăm hỏi các bệnh nhân đang lưu trú tại bệnh viện để điều trị.
Thủ tướng căn dặn các bệnh nhân yên tâm để điều trị bởi đây là bệnh viện tuyến trung ương.
Có nhiều bác sĩ có chuyên môn giỏi, tận tâm chăm sóc người bệnh.